Trên đường đi từ tổ 14, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ đến công an huyện Điện Biên.
Trung tá Hà Thị Bích Ngọc, Phó đội trưởng đội an ninh công an huyện Điện Biên nhặt được chiếc ví màu đen có chứa tài sản và các giấy tờ quan trọng đã trả lại cho người đánh mất.
Trong ví có chứa hơn 4 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều giấy tờ mang tên Nguyễn Mạnh Hoàng, sinh năm 1998, địa chỉ tại phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Sau khi nhận được báo cáo, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo đội an ninh phối hợp với công an phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ nhanh chóng xác minh và tìm ra chủ nhân của chiếc ví.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, công an huyện đã liên hệ được và tiến hành bàn giao giấy tờ và tài sản cho anh Nguyễn Mạnh Hoàng.
Trên đường đi làm từ nhà ở tổ 21 Tân Thanh đến cơ quan thì tôi có phát hiện ra là.
Mình bị mất ví. Thông qua Zalo, người quen có biết là đồng chí Ngọc ở công an huyện đã nhặt được thì tôi có liên hệ và tìm được ví.
Tôi cảm ơn đồng chí Ngọc đã giúp tôi nhặt lại những giấy tờ quan trọng đấy.
Hành động nhỏ của Trung tá Hà Thị Bích Ngọc thể hiện tinh thần trách nhiệm và phẩm chất đạo đức của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.